Công an thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng đang chỉ đạo các lực lượng liên quan điều tra làm rõ nguyên nhân vụ sập bờ kè khiến 3 người trong cùng một gia đình trên địa bàn tử vong.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, khoảng 2 giờ sáng ngày 30 tháng 4, tại tổ dân phố số 4 phường Duyệt Trung, thành phố Cao Bằng xảy ra vụ việc thương tâm.
Bờ kè đá sạt lở trúng một nhà phía dưới làm ba mẹ con tử vong và một người bị thương.
Trước khi xảy ra sự cố, gia đình nạn nhân đã hai lần gửi đơn kiến nghị lên Ủy ban nhân dân phường Duyệt Trung về việc chủ đầu tư xây dựng bờ kè tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Bờ kè này do hộ ông Lê Đức Thuần ở tổ 15 phường Tân Giang, thành phố Cao Bằng làm chủ đầu tư, được cơ quan chức năng cấp phép xây dựng từ ngày 1 tháng 6 năm 2000.
Chiều dài hơn 27 m, độ cao tuyến kè khoảng 4,5 m so với cốt nền đất tự nhiên.